Trong nguồn vốn ODA luôn có một phần viện trợ không hoàn lại, thấp nhất là 25% của tổng số vốn ODA.
Nhược điểm vốn ODA.
Các nước giàu khi viện trợ ODA đều gắn với những lợi ích và chiến lược như mở rộng thị trường, mở rộng hợp tác có lợi cho họ, bảo đảm mục tiêu về an ninh, quốc phòng hoặc theo đuổi mục tiêu chính trị.
Vì vậy, họ đều có chính sách riêng hướng vào một số lĩnh vực mà họ quan tâm hay họ có lợi thế.
Tình trạng thất thoát, lãng phí, xây dựng chiến lược, quy hoạch thu hút và sử dụng vốn ODA vào các lĩnh vực chưa hợp lý, trình độ quản lý thấp, thiếu kinh nghiệm trong quá trình tiếp nhận cũng như xử lý, điều hành dự án, khiến cho hiệu quả và chất lượng các công trình đầu tư bằng nguồn vốn này còn thấp, có thể đẩy nước tiếp nhận ODA vào tình trạng nợ nần. Xin kính chào quý vị và các bạn. Hỗ trợ phát triển chính thức hay còn gọi ODA là nguồn vốn vô cùng quý giá và đáng trân trọng, nhất là với những
Hợp đồng chắc chắn là có những điều khoản quy định liên quan tới vấn đề chậm và phạt.
Cũng như là bên bên phải chịu trách nhiệm.
Nhưng mà ở đây chúng tôi lưu ý là trên thực tế.
Thường những cái hợp đồng chậm, kể cả những cái dự án mà chúng ta đề cập đây này.
Nó chậm, nó gắn liền với những yếu tố kỹ thuật.
Nếu mà hợp đồng đó nó dựa theo cái quy hoạch đã được thiết kế.
Đã được duyệt thì không có vấn đề gì.
Nhưng mà nó lại phát sinh những cái yêu cầu mới.
Ví dụ kéo dài thêm tiến độ.
À, kéo dài thêm cái độ dài.
Rồi thay đổi cái máy móc thiết bị.
Rồi thay đổi những cái yêu cầu về chất lượng.
Tất cả những điều đó nó không nằm trong cái gọi là phòng hờ của hợp đồng.
Cũng như là không gắn với trách nhiệm của ai cả.
Mà nhiều khi do chỉ đạo.
Nhiều khi do thực tế phát sinh.
Thế như vậy đây rõ ràng là cho thấy rằng là.
Có những cái lý do mà có thể nói là rất khó bắt lỗi.
Và đây cũng phải là một cái điểm cần phải nhận diện.
Để mà có những cái rút kinh nghiệm.
Cũng như có những cái mà gọi là thực hiện cái việc rà soát.
Để nó đảm bảo chặt chẽ hơn cho những hợp đồng kiểu như vậy.
Cho những dạng khác.
Cũng như là cho những cái lần sau.
Vâng, và đó cũng là một trong những cái lý do mà giải thích.
Vì sao mà ông cảm thấy quen thuộc với cái điệp khúc?
Bỏ thầu chất lượng kém, đội vốn.
Rồi là kéo dài tiến độ.
Ngoài những cái điều mà ông vừa phân tích ra.
Thì còn có những lý do nào khiến cho chúng ta quá quen thuộc với cái điệp khúc này nữa hay không?
Đối với các cái chủ đầu tư khác nhau.
Chủ thầu khác nhau.
Thì có nhiều lý do khác nhau.
Nhưng mà chúng tôi cho rằng là đối với một số chủ thầu.
Mà khi mà họ thắng thế quá nhiều.
Gần như tuyệt đối tất cả các cái dạng tổng thầu.
Cơ sở hạ tầng năng lượng đó.
Thì qua quan sát cũng như là tổng kết.
Quan chức năng thấy rằng.
Nó nổi lên một cái lý do rất chung.
Nó xuyên suốt.
Cũng như nó chi phối các nguyên nhân khác.
Đó là cái vấn đề về.
Điều kiện thắng thầu.
Với một cái điều kiện ưu tiên của chúng ta.
Là đơn vị nào bỏ giá thấp nhất.
Thì là thắng thầu.
Thì đương nhiên là họ sẽ sử dụng cái mẹo đó.
Để họ thực hiện cái việc bỏ thầu thậm chí bằng một nửa.
So với giá của những nhà thầu khác.
Và họ thắng thầu.
Thế nhưng mà như đã nói đó.
Sau khi thắng thầu rồi.
Vì lý do kỹ thuật cũng như vì lý do thực tế và tài chính.
Anh không thể xây dựng được một cái dự án đúng như chất lượng.
Nếu giá quá thấp.
Và họ sẽ sử dụng những cái liệu pháp.
Bao gồm là đưa ra những cái lý do kỹ thuật.
Đưa ra những yếu tố về mặt khách quan.
Thậm chí gợi ý những cái điều chỉnh bổ sung.
Và nó tạo ra cái vấn đề mới.
Cần phải thương lượng lại.
Là phải bổ sung điều chỉnh hợp đồng.
Và khi đó thì cái thủ tục hợp đồng nó sẽ đơn giản rất nhiều.
Thay vì tổ chức đấu thầu chặt chẽ.
Nghiêm túc rồi phức tạp tốn kém.
Chỉ còn là vấn đề điều chỉnh.
Điều chỉnh chỉ còn hai ba bên với nhau.
Và rất dễ dùng cái từ gọi là.
Hay là có một cái sự gọi là lobby nào đó.
Để mà thông qua những cái điều kiện mới mà có lợi cho nhà thầu.
Và đây sẽ là nguyên nhân hàng đầu.
Để mà gọi là tăng giá.
Kiểm soát và quản lý là một vấn đề đòi hỏi.
Liên quan tới cái bàn tay quản lý.
Và một cái hành lang pháp lý chặt chẽ.
Luật sư Trương Thanh Đức đánh giá như thế nào?
Về cái điều này.
Đã được thực hiện ở Việt Nam.
Một cái hành lang pháp lý cho cái việc quản lý.
Vốn đầu tư công.
Và đặc biệt là vốn ODA.
Cũng như là trong vấn đề ODA thì.
Hành lang pháp lý của nước nhận.
Vốn cũng như là nước cho vay.
Cũng khác nhau.
Cái mấu chốt của chúng ta có lẽ là.
Vẫn quá kém trong cái việc mà.
Thương thảo từ cái lập dự án.
Cho đến lúc mà thiết kế.
Hình thành để ràng buộc nhau.
Ở cái hợp đồng.
Nếu như mà những cái nội dung của hợp đồng.
Chỉ có đơn thuần là khối lượng từng đây.
Giá cả thế kia, 1 cộng 1 bằng 2.
Thì không cần đến chuyên gia.
Không cần đến chuyên môn sâu gì cả.
Vấn đề là những người tham gia vào dự án này.
Thiết kế, ký kết hợp đồng.
Phải phòng ngừa lường trước.
Những cái bất trắc.
Những cái bất thường nó xảy ra.
Đấy mới là cái việc.
Của thỏa thuận, của hợp đồng.
Cho nên nếu như bây giờ.
Chậm trễ rồi rất nhiều cái sai lệch.
Đội vốn mà quy trách nhiệm.
Đáng nhẽ nó chỉ là.
Ngoài cái yếu tố bất khả kháng ra.
Chủ yếu là trách nhiệm của nhà thầu.
Thì tôi lại cảm nhận được rằng.
Chủ yếu là trách nhiệm của phía chúng ta.
Lỗi nếu mà làm căng ra có khi chúng ta là người phải đền.
Chúng ta là người chịu trách nhiệm chính.
Từ vì cái chậm trễ, vì cái đội vốn, vì cái này khác.
Chứ không phải là trách nhiệm của.
Cái bên tài trợ cũng như là trách nhiệm của nhà thầu.
Vâng, chúng ta rõ ràng phải hiểu.
Rõ luật chơi ở đây.
Hay là như thế nào và lường trước được?
Những cái sự phát sinh như vậy.
thưa quý vị cũng liên quan tới câu chuyện
Quản lý và sử dụng hiệu quả nguồn vốn vay ODA.
Trong bối cảnh có nhiều thay đổi về cơ cấu.
Và cách thức đón nhận nguồn vốn này từ nước ngoài.
Thì chúng tôi đã ghi nhận một số ý kiến.
Của các chuyên gia kinh tế.
Mời quý vị cùng theo dõi ngay sau đây.
Điều kiện khó khăn.
Về cái hạn mức trần nợ công.
Đang rất là cao.
Của chung của cả nước.
Thì cái việc mà bố trí vốn cho dự án.
Là hết sức khó khăn.
trong năm hai nghìn mười bảy
Dự án đối với dự án nhổn ga Hà Nội.
Thì dự án đang triển khai thực hiện thi công.
Ban đầu thì chúng tôi cũng chỉ được bố trí.
Khoảng 2.500 tỷ.
Trên cái tổng số vốn nhu cầu.
Khoảng 4.000 tỷ.
Có nghĩa là hơn 60.
So với cả nhu cầu vốn.
Tuy nhiên là trong cái tháng 10 cuối năm.
Thì cũng đã được.
Chính phủ và ủy ban.
Ưu tiên bố trí bổ sung.
Thì do vậy là đối với cái phần vốn.
cần của năm hai nghìn mười bảy
Thì cũng đã được thu xếp đầy đủ.
Và đảm bảo cái.
Chi trả cho các nhà thầu.
Thi công để đảm bảo cái tiến độ.
Mà đã cam kết.
Bên cạnh đó thì.
Đối với các dự án đầu tư.
Xây dựng cơ bản.
Thì thành phố Hà Nội chủ trương tập trung.
Thu hút cái nguồn lực ODA.
Dành cho các cái dự án hạ tầng khung.
Có tính chất.
Đòi hỏi nhu cầu đầu tư.
Vốn đầu tư lớn.
Và rất khó khăn thu hút.
Trong nguồn vốn của xã hội hóa.
Trong quan niệm của một số cơ quan thụ hưởng.
ODA ở cả trung ương lẫn địa phương.
Trong đó có thành phố Hà Nội.
Vẫn còn tư tưởng.
ODA thời bao cấp.
Coi ODA không hoàn lại là chính phủ cho.
ODA vốn vay là chính phủ trả nợ.
Hậu quả của quan niệm sai lệch này.
Là ra sức tranh thủ nguồn vốn ODA.
Mà không tính đến hiệu quả kinh tế.
Và tính bền vững.
Cơ chế chính sách quản lý nhà nước.
Về ODA chưa đồng bộ với nhau.
Thủ tục phê duyệt dự án còn rườm rà.
Bộ máy cồng kềnh.
Trách nhiệm của các cấp thực hiện dự án không rõ ràng.
Gây lãng phí, ách tắc.
Giảm tính linh hoạt trong quá trình triển khai.
Không phân định được trách nhiệm của các đơn vị thực hiện.
Cũng như trách nhiệm của cá nhân.
Trong công tác lãnh đạo, chỉ đạo.
Thực hiện dự án có nguồn vốn ODA.
Vâng, thưa hai vị khách mời.
Chúng ta vừa cùng nghe một số những cái ý kiến.
Liên quan tới câu chuyện.
Phân bổ sử dụng cái nguồn vốn ODA.
Như thế nào.
Và cũng đã có cái chủ trương như thành phố Hà Nội.
Tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Ông đánh giá như thế nào về?
Chủ trương nguồn vốn ODA ở đây.
Là phải được sử dụng cho những cái dự án đầu tư.
Có nguồn vốn lớn.
Mà không thể huy động được từ nguồn vốn xã hội hóa.
Cái cách thức mà chúng ta phân bổ.
Cái nguồn vốn này được thực hiện như thế nào?
Trước hết chúng ta phải ghi nhận.
Là cái quan niệm về ODA.
Của Việt Nam nói chung.
Của Hà Nội nói riêng.
Đang có một cái sự chuyển biến.
Theo cái hướng nó ngày càng đầy đủ hơn.
Nó sâu sắc hơn và nó đúng bản chất hơn.
Cũng như nhờ đó có sự tiến bộ dần hơn.
Tôi nhớ khi mới về Hà Nội.
Trong một cuộc họp.
Của Hội đồng nhân thành phố Hà Nội.
Một giám đốc sở kế hoạch đầu tư.
Tôi không tiện nói tên.
Đã từng thuyết trình.
Thành phố rằng là chúng ta phải.
Vay ODA với cái giá rất rẻ.
Bởi vì ông đã tìm ra được nguồn.
Chi phí chỉ có 0,25% một năm.
Rất rẻ để mà thay nước Hồ Tây.
Và khi đó nước Hồ Tây có thể là uống được.
Rất trong. Và giá rẻ như vậy tội gì không vay.
Một cái quan niệm có thể nói là.
Nó rất đơn giản.
Theo cái nghĩa tức là của vay là của được.
Và cái giá rất thấp.
Hầu như không nghĩ tới chuyện trách nhiệm phải trả mà lại.
Ông nói rằng là phải cái khoản vay này.
Tới 20, 30 năm mới phải trả.
Tức là trong cái tư duy ấy, không nghĩ.
Trách nhiệm phải trả.
Dù là ai phải trả.
Hoặc là cái chi phí phải trả.
Vâng, điều đó đòi hỏi.
Như ông cũng đã nói là chúng ta có.
Cần phải một cái cách tiếp cận mới.
Trong cái việc quản lý phân bổ.
Sử dụng cái nguồn vốn ODA này.
Mới đây nhất thì cũng đã có.
Những cái sự điều chỉnh.
Khá là mạnh mẽ liên quan tới.
Câu chuyện quản lý nợ công.
Luật quản lý nợ công mới đây đã thống nhất.
Rằng Bộ Tài chính.
Làm cái cơ quan đầu mối thống nhất.
Để quản lý nợ công.
Chủ trì tổ chức đàm phán ký kết.
Vay ODA.
Theo luật sư Trương Thanh Đức.
Cái sự chuyển biến này sẽ có ích như thế nào?
Thay vì là trước đây có rất nhiều đầu mối khác.
Như Bộ Kế hoạch Đầu tư và Ngân hàng Nhà nước.
Tôi nghĩ rằng là.
Đấy cũng chỉ là một phần nào thôi.
Trước đây quá nhiều đầu mối quản lý.
Bây giờ thì luật mới chỉ tuyên bố.
Là một đầu mối.
Nhưng quan trọng là.
Cái trách nhiệm, cái công việc cụ thể như thế nào.
Dường như các bộ các ngành chúng ta là.
Động đến cái gì đều có cái bộ máy.
Và đều lại quay trở lại.
Giành lấy cái công việc.
Dành lấy những cái quy định.
Riêng cho bộ ngành mình.
Chẳng hạn như là về quản lý nợ nước ngoài.
Về ngoại tệ.
Thì chắc là ngân hàng nhà nước vẫn cứ phải can thiệp.
Hay là những cái về bố trí nguồn vốn đầu tư.
Thì đáng nhẽ.
Thay vì Bộ Kế hoạch và Bộ Tài chính là một đầu mối.
Là một bộ.
Thì bây giờ chúng ta là hai bộ thì chắc chắn vẫn cứ phải phân vai.
Tất nhiên nó cũng là cái nhận thức.
Và cũng sẽ đỡ hơn những cái phức tạp.
Nó sẽ quản lý tập trung, nó sẽ hiệu quả hơn.
Nhưng đúng như cái gốc.
Như ông Phong nói là về nhận thức.
Làm sao phải giải quyết được câu chuyện.
Hiệu quả và khả năng trả nợ.
Thế thì cơ chế mới đang.
Đang theo cái hướng nó.
Nó tăng trách nhiệm nhiều hơn.
Và nó hướng tới cái trách nhiệm trả nợ nhiều hơn.
Đó là chúng ta sẽ chia làm 3 phần.
Thì nhà nước giữ lại.
Để mà thực hiện các cái đầu tư.
Cho dự án lớn và mục tiêu quản lý nhà nước.
Như trước đây.
Cái thứ hai là 30% cho không.
Cái đơn vị thụ hưởng ở các đơn vị.
Mà theo cái tiêu chí mà đã nhận diện.
Cũng như là nó chặt chẽ hơn.
Thế còn 30% phần còn lại đó.
Là để cho vay qua ủy thác.
Thì cũng buộc cái đơn vị ủy thác.
Phải có trách nhiệm.
Bây giờ thì Bộ Tài chính ngoài ra còn sẽ phải.
Tham gia đàm phán với các đơn vị.
Cho vay vốn ODA nữa.
Thì theo tiến sĩ Nguyễn Minh Phong.
Khi đàm phán cho vay hay nhận viện trợ ODA.
Thì cần dựa trên những nguyên tắc nào?
Bởi vì các cái nhà tài trợ.
Sẽ bao giờ cũng đi kèm với.
Các cái tính toán của họ.
Cả về cả địa chính trị.
Như vậy về cơ bản.
Thì ODA ở trong thời gian tới.
Cái việc đàm phán.
Một là đối với ODA.
Chúng ta vẫn phải tuân theo những cái.
Một là cái yêu cầu của cái người cấp ODA.
Bởi vì nói gì thì nói.
Họ vẫn là người cầm trịch.
Cầm túi tiền và đưa ra các quyết định.
Chúng ta phải căn cứ vào đó.
Để chúng ta có những đàm phán phù hợp.
Ví dụ về mặt cơ chế thầu.
Về mặt tổng thầu.
Về mặt điều kiện thầu, thực hiện thầu.
Điều kiện thực hiện những yếu tố đầu vào trong nước.
Bao gồm sử dụng lao động.
Sử dụng công nghệ.
Sử dụng con nguyên vật liệu.
Rồi các yếu tố khác nữa.
Để làm sao giảm thiểu.
Những cái kiểu chi ra.
Chi trả lại.
Lấy lại của các cái nhà thầu.
Của những người cung cấp ODA.
Thì đây như là một trong những điều kiện mới.
Một trong những nguyên tắc mới.
Mà cái này rất khôn khéo.
Phải vừa mềm để mà có được ODA.
Nhưng vừa phải đủ rắn.
Để mà có được những điều kiện thuận lợi.
Trong triển khai những dự án.
Mà thực hiện bằng ODA.
Thì đây như là một trong những nguyên tắc tiên quyết.
Cái thứ hai.
Là chúng ta phải thực hiện.
Cái việc mà lấy lợi ích quốc gia.
Là mục tiêu số 1.
Trong toàn bộ quá trình hội nhập.
Nói chung theo chủ trương của Đảng.
Đồng thời ngay cả trong đàm phán cũng như vậy.
Không thể có cái chuyện mà cứ gọi là.
Chiều chuộng họ.
Hoặc là lấy lòng họ.
Hoặc là để có được code ODA.
Mà phải lấy cái lợi ích quốc gia.
Dựa trên cái hạch toán tổng thể.
Để coi cái lợi ích quốc gia.
Là cái nguyên tắc căn cứ.
Để xuất phát cho vấn đề đàm phán.
Kể cả ODA.
Kể cả vay thương mại.
mà cái lợi ích quốc gia ở đây chính là gì
Kiểm soát nợ công.
Đó là vấn đề phát triển bền vững.
Là bảo vệ môi trường.
Là bảo vệ quyền lợi.
Của những người lao động.
Bảo vệ cái hiệu quả kinh tế xã hội chung.
Của nền kinh tế.
Thì đấy chính là cái lợi ích quốc gia rất quan trọng.
Cũng như đảm bảo sự cân bằng lợi ích.
Của các đối tác chiến lược.
Cái thứ ba nữa ở đây.
Là anh phải đảm bảo là.
Có vay có trả.
Vay là phải trả.
Và mình phải có nguồn trẻ.
Như vậy là khi anh thực hiện xây dựng dự án.
Và đàm phán.
Anh phải tính tới cái việc cơ chế.
Vậy xử lý như thế nào?
Để có được nguồn trẻ.
Và nó phải gắn với các cái đối tượng.
Có liên quan trong quá trình trả.
Về sau này chứ không phải là vay cứ đi vay.
Sau đó là cái ông thực hiện.
Cứ thực hiện rồi cái ông mà đi trả lại phải lo trả.
Thì như vậy nó sẽ tạo ra một sự tách rời.
Giống như cơ chế cũ.
Và chúng ta phải đảm bảo một cái quá trình liên thông.
và trong quá trình đàm phán này
Các bộ phận mà vay và trả.
Sẽ phải đằng sau lưng mình.
Để cùng có ý kiến.
Cùng có trách nhiệm liên đới.
Đó là những nguyên tắc.
Để có được nguồn vốn vay ODA.
Dựa trên cái sự hài hòa về lợi ích.
Và đôi khi.
Trong một số trường hợp.
Sẽ phải chấp nhận.
Một số cái điều kiện.
Ví dụ như là tổng thầu.
Tổng thầu toàn bộ.
Là của cái quốc gia.
Mà cho vay ODA.
Vậy thì theo luật sư Trương Thanh Đức.
Khi gặp tình huống như vậy.
Thì cái hợp đồng với các cái tổng thầu như thế.
Chúng ta sẽ phải tính toán.
yếu tố nào
đâu sẽ là
Tố nào?
Đâu sẽ là.
Điều mà chúng ta có thể nhân nhượng.
Và đâu cũng là điều mà chúng ta bắt buộc.
Sẽ phải giữ.
Để bảo đảm cái tiến độ.
Trước khi bàn về cái câu hỏi đấy.
Thì tôi cũng muốn nói thêm.
Cái ý của ông Phong.
Tức là chúng ta hình dung.
Câu chuyện là chúng ta đi vay thương mại.
Với lãi suất rất là cao.
Nhưng bao giờ ngân hàng.
Bao giờ người cho vay.
Người ta cũng ràng buộc.
Rất nhiều cái điều kiện.
Từ cái mục đích sử dụng vốn.
Cho đến cái hiệu quả.
Tính khả thi thế nào.
Đặc biệt khả năng trả nợ ra làm sao.
Kèm theo là tài sản bảo đảm.
Tóm lại là người ta phải làm sao.
Để cho đảm bảo được cái khả năng.
Thu hồi vốn của người ta.
Thế thì đối với vay ODA chúng ta hình dung.
Anh không vay được thương mại.
Vì anh không có khả năng trả nợ.
Vì người ta không tin tưởng.
Vì không có tài sản bảo đảm.
Không vay được.
Thì người ta có sẵn cái nguồn vốn.
Đấy người ta sẵn sàng người ta đứng ra.
Hỗ trợ cho anh vay.
Nhưng không phải là cho để tiêu dùng.
Mà là để phát triển.
Để đầu tư.
Thì cuối cùng vẫn là làm sao trả được nợ.
Chắc chắn cái điều kiện của người ta.
Không kém gì.
Thậm chí đôi khi nó còn chặt chẽ hơn.
Nặng hơn cái điều kiện vay thương mại.
Và chúng ta thì đúng là quá khứ.
Đến bây giờ có lẽ cũng chưa thay đổi.
Toàn bộ đâu.
Sau đó lại đi vay để trả nợ.
Cái khoản vay ODA rất nguy hiểm.
Đối với lĩnh vực ngân hàng thì.
Cấm cái chuyện vay để trả nợ vay.
Tức là đảo nợ.
Không có khả năng trả nợ.
Chúng ta bây giờ đang lên kế hoạch.
Vay rất nhiều tiền tiếp tục để trả nợ.
Thì một trong những nguyên tắc ở đây chúng là.
Chúng ta phải xác định những cái nguyên tắc.
Để chọn nhà thầu.
Tôi rất chia sẻ ý kiến của anh Đức.
Đó là không chỉ về giá thấp.
Mà còn anh phải đưa ra các tiêu chuẩn.
Về chất lượng.
Cũng như cái điều kiện thời gian cực kỳ chặt chẽ.
Và giá, chất lượng, thời gian.
Tất cả được khép lại.
Và nó tạo ra một nguyên tắc là chìa khóa trao tay.
Nếu đúng như thế.
Thì cứ thế là anh phải đưa cho tôi cái chìa khóa.
Của công trình đã hoàn thành.
Không có bất kỳ một cái du di nào.
Ngoài những cái yếu tố như đã nói ở trên.
Còn những cái yếu tố khác.
Thì nó là vấn đề khác.
như vậy chúng ta sẽ thực hiện nguyên tắc là
Chìa khóa trao tay.
Thì nó sẽ giảm đi được rất nhiều cái tình trạng.
Là anh sẽ tìm cách để mà anh.
Thương lượng đội giá, đội vốn, đội thời gian.
Tôi phải lưu ý một chi tiết nữa.
cái này cũng rất quan trọng
Đang là vấn đề phát sinh của Hà Nội.
Cũng như các địa phương khác nếu.
Nếu theo cái hướng này.
Đó là ba tuyến đường metro ở Hà Nội.
Do ba ông tổng thầu khác nhau.
Nó cách nó dễ hiểu như vậy.
Nhưng mà giữa họ lại có những cái điều kiện công nghệ.
Hạ tầng khác nhau và nhấp nhô cũng khác nhau.
Thế sau này chúng ta phải thống nhất quản lý.
Bởi vì sau khi bàn giao cho Hà Nội.
hà nội phải thống nhất quản lý
Thì liên kết ba chuỗi này như với nhau như thế nào?
Cơ chế như thế nào?
Rồi cái quy trình bảo dưỡng như thế nào.
Cơ sở bảo dưỡng ra sao?
Hay lại ba ông ba cơ sở?
Lại ba cái chính phủ khác nhau.
Thế rõ ràng ở đây cho thấy rằng là.
Anh phải thay đổi trong cái tư duy.
Để làm sao đó mà nhất thể hóa.
Cơ chế nhất thể hóa kỹ thuật.
Nhất thể hóa công nghệ để tạo sự liên thông.
Sự trong suốt.
Sự kết nối giữa các cơ sở hạ tầng.
Chứ không thể ba ông lại ba sự tách biệt.
Đây là một trong những cái mà nó bất cập.
Ngay từ trong nhận thức.
Và cả một cái sự gọi là.
Bất cập về mặt quản lý kỹ thuật.
Chúng tôi tin rằng.
Thời gian tới chúng ta sẽ phải vấp phải một vấn đề như vậy.
Không cần phải nói là sẵn sàng nữa.
Mà phải bắt buộc chúng ta cũng phải.
Sẵn sàng cho cái việc tốt nghiệp ODA.
Có nghĩa là cách tiếp cận với vấn đề ODA.
Cũng phải khác đi.
Đòi hỏi những cái sự thay đổi nhiều hơn nữa.
Mạnh mẽ hơn nữa.
Đội vốn trong việc giải ngân vốn ODA.
Là vấn đề đang được dư luận hết sức quan tâm.
Và được cho là một trong những điểm nghẽn.
Đối với tăng trưởng kinh tế.
Đã đến lúc cần phải có một cơ chế.
Quản lý và sử dụng vốn ODA.
Cũng như các nguồn vốn vay.
Ưu đãi và hiệu quả hơn.
Bởi suy cho cùng.
Đó cũng là khoản vay.
Mà người dân sẽ phải gánh chịu trong tương lai.
đến đây thì chương trình thương trường và pháp luật
Tuần này cũng xin được khép lại.
đã dành thời gian có những chia sẻ phân tích
Hữu ích và khách quan với chương trình của chúng tôi.